Thưa quý vị, chiều ngày 1 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú, phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh thi hành lệnh khám xét chỗ ở.
Đối với Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân.
Đây là những đối tượng đã giúp sức tích cực cho Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Thực hiện hành vi phạm tội liên tục nhiều lần trong thời gian dài, gây bức xúc dư luận xã hội.
Ba bị can này bị khởi tố để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố xác định các bị can Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà.
Huỳnh Công Tân có vai trò đồng phạm giúp sức cho Nguyễn Phương Hằng livestream trong một thời gian dài.
Việc giúp sức thể hiện qua việc tạo.
Lập quản lý các trang mạng xã hội, đăng tải thời gian, chủ đề livestream lên trang mạng xã hội.
Kết nối các tài khoản mạng xã hội vào internet, chuẩn bị sân khấu để Nguyễn Phương Hằng livestream.
Đăng tải nội dung xúc phạm trên trang cá nhân và phục vụ hoàn toàn cho Hằng khi Hằng trực tiếp livestream phát ngôn xúc phạm các cá nhân khác.
Việc giúp sức cho Nguyễn Thị Mai Nhi, việc giúp sức của Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân.
Chỉ dừng lại đến khi Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố bắt tạm giam.